Tại huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban nhân dân tỉnh hợp tác với tập đoàn Việt Úc sẽ tổ chức khởi công khu phức hợp sản xuất tôm giống, nuôi tôm thương phẩm, chế biến tôm xuất khẩu và sản xuất thức ăn cho tôm với quy mô 200 ha, tổng mức đầu tư là 500 tỷ đồng.
Dự án nằm tại hai xã Tân Lập, Đầm Hà thuộc huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh, có diện tích khoảng 187,8 ha.
Khi đi vào hoạt động, dự án sẽ có quy mô sản xuất tôm giống 8 tỷ con một năm, năng suất nuôi tôm thương phẩm khoảng từ 100 tới 300 tấn trên một hecta một năm, tương đương từ 5.800 tới 17.400 tấn một năm.
Với khát vọng nâng tầm tôm Việt, tập đoàn Việt Úc đã cùng tỉnh Quảng Ninh ký kết hợp tác chiến lược nghiên cứu, đầu tư xây dựng khu phức hợp sản xuất giống.
Nuôi tôm siêu thâm canh, công nghệ cao và sản xuất thức ăn, chế biến thủy sản tại tỉnh Quảng Ninh.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, mục tiêu của dự án là cung cấp tôm giống tới người dân đảm bảo chất lượng, đảm bảo vệ sinh an toàn.
Trong thời gian tới, đây sẽ là khu phức hợp chất lượng cao sản xuất tôm giống, cung cấp giống cho các địa phương miền Bắc cũng như các tỉnh biên giới phía Trung Quốc.